Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được.
Ngày hôm nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Gọi tắt là CDC, thành phố Hà Nội, thuộc Sở Y tế Hà Nội và các đơn vị liên quan.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Áp dụng các biện pháp ngăn chặn về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng đối với.
Nguyễn Nhật Cảm, sinh năm 1963, Giám đốc CDC thành phố Hà Nội thuộc Sở Y tế Hà Nội. 2.
Nguyễn Vũ Hà Thanh, sinh năm 1979, trưởng phòng tài chính kế toán CDC, thành phố Hà Nội, thuộc Sở Y tế Hà Nội.
Đào Thế Vinh, sinh năm 1975, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn vật tư khoa học và thương mại Việt Nam.
Nguyễn Trần Duy, sinh năm 1980, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Định giá và Bán đấu giá Tài sản Nhân Thành.
Nguyễn Ngọc Nhất, sinh năm 1986, nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển khoa học Vitech.
Nguyễn Thanh Tuyền, sinh năm 1985, nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn thiết bị y tế Phương Đông.
Lê Xuân Tuấn, sinh năm 1982, là nhân viên phòng tài chính kế toán Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội thuộc Sở Y tế Hà Nội.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đang tập trung khẩn trương làm rõ hành vi của các bị can.
Thu hồi tài sản nhà nước và tiến hành điều tra mở rộng vụ án theo đúng quy định của pháp luật.